Thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm đón nhận danh hiệu Thành phố vì hòa bình.
Mươi năm trước, vào ngày 16 tháng 7 năm 1999, người dân cả nước nói chung và người dân thủ đô Hà Nội nói riêng.
Đã rất vinh dự, tự hào khi Hà Nội được UNESCO vinh danh là thành phố vì hòa bình tại thủ đô La Paz, Bolivia.
Cho đến nay, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương nhận được danh hiệu này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Sau 20 năm, thủ đô Hà Nội hôm nay to đẹp hơn, khang trang hơn, không chỉ mở rộng địa giới hành chính.
Gia tăng dân số, Hà Nội còn là thành phố đa sắc màu văn hóa, các loại hình kinh tế phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, sự nghiệp giáo dục và đào tạo thế hệ trẻ được coi là một ưu tiên trong chính sách phát triển của thành phố.
Hình ảnh Hà Nội là một điểm đến an toàn thân thiện ngày càng được giới thiệu quảng bá rộng rãi và được các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Hà Nội cũng quan tâm đặc biệt đến công tác giữ gìn, bảo tồn các di sản văn hóa, các giá trị truyền thống.
Tập quán tốt đẹp của văn hóa Thăng Long, văn hóa xứ Đoài.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, với những thành tiệu trong 20 năm qua, Hà Nội đang trình UNESCO xem xét hồ sơ ứng cử để tham gia vào mạng lưới các thành phố sáng tạo.
Cũng trong sáng nay, 10.000 người đã tham gia đi bộ vì hòa bình, lễ hội đường phố.
Bên cạnh đó là các hoạt động văn hóa, thể thao được tổ chức.